Để giảm thấp nhất những thiệt hại do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông gây ra, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương tỉnh Nghệ An đang kêu gọi các chủ tàu khẩn trương di chuyển tàu thuyền về nơi neo đậu an toàn.
Thông tin từ Chi cục Thủy sản Nghệ An, hiện có 3.447 tàu thuyền khai thác hải sản trên biển.
Đến 9 giờ ngày 1 tháng 8, đã có gần 2.500 tàu thuyền về neo đậu tại các khu tránh chú bão.
Số tàu thuyền còn lại đang trên đường về đất liền, không có tàu nào mất liên lạc.
Hiện tại trạm bờ Chi cục Thủy sản thường xuyên túc trực thông báo hướng di chuyển của bão, đồng thời hướng dẫn kêu gọi những tàu thuyền đang di chuyển trên biển khẩn trương về bờ trong thời gian sớm nhất để tránh thiệt hại do bão trên Biển Đông.